Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, rãnh áp thấp yếu đi, lúc này miền Bắc trời vẫn khá nhiều mây nhưng mưa thì chỉ còn một vài nơi.
Trong ngày hôm nay, trời sẽ chuyển dần sang trạng thái nắng ráo và nhiệt độ vì thế cũng sẽ tăng dần.
Rõ nhất là ở khu vực phía Đông Bắc Bộ với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực phía Tây của Bắc Bộ, nhiệt độ có tăng nhưng không nhiều.
Phổ biến trong khoảng từ 28 cho đến 30 độ.
Với miền Trung, những cơn mưa rông cũng giảm đi đáng kể.
Trong ngày hôm nay, thời tiết ở các tỉnh Trung Bộ chủ yếu là nắng giáo.
Với mức nhiệt phổ biến là từ 31 cho đến 33 độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng nhỉnh hơn.
Giao động trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Từ hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ chịu tác động đơn thuần của gió mùa Tây Nam.
Vì thế tình trạng mưa rông trên cả hai khu vực sẽ chủ yếu chỉ còn xảy ra vào thời điểm chiều và tối.
Mưa giảm nên nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam sẽ có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Hầu hết các nơi, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 29 cho đến 31 độ.
Cục bộ một số nơi có thể cao hơn.
Trên biển, dưới tác động của rãnh áp thấp từ 8 đến 11 độ vĩ Bắc kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Tầm nhìn xa thường xuyên thấp dưới 10 km.
Nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực biển Bình Thuận Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi đó, ở phần phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió duy trì hướng đông bắc đến đông ở mức cấp 4, mưa rông một vài nơi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.